Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi tọa đàm 70 năm ngoại giao Lào và 55 năm quan hệ ngoại giao Lào Việt Nam.
Sự kiện nhằm giúp thế hệ trẻ của hai nước hiểu sâu thêm về đất nước Lào và quan hệ Việt Lào.
Từ đó có những đóng góp thiết thực cho mối quan hệ giữa hai nước, hai dân tộc.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lầm Say Komasit đến dự và giao lưu với các sinh viên.
Hai dân tộc Việt Lào đã có mối quan hệ gắn bó lâu đời với sự tương đồng về văn hóa.
Tập quán và các giá trị truyền thống.
Tình cảm gần gũi Việt Lào đang càng trở nên khăng khít, bền chặt hơn trong cuộc đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam và Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Nhờ sự vun đắp của các lãnh tụ hai nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Suphanuvong.
Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn.
Quan hệ song phương Việt Lào phát triển mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, kinh tế thương mại, văn hóa giáo dục.
Hiện nay Việt Nam và Lào tiếp tục triển khai hiệu quả các tuyên bố chung.
Và các thỏa thuận cấp cao đã đạt được trong những năm qua.
Tạo ra bước đột phá về kinh tế thương mại và tăng cường kết nối giữa Việt Lào và với khu vực.
Quan hệ hai nước không ngừng được tăng cường, củng cố, được vun đắp qua nhiều thế hệ.
Vì vậy, trách nhiệm của thế hệ trẻ hai nước là kế thừa, gìn giữ, phát huy hơn nữa mối quan hệ truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt giữa Việt Nam và Lào.
Do đó, thế hệ trẻ hai nước cần phải hiểu, tôn trọng và thấm nhuần về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc.
Chúng tôi cảm ơn Đảng và Chính phủ Việt Nam đã dành những suất học bổng dành cho sinh viên Lào chúng tôi được học tập tại Việt Nam.
Sau khi tốt nghiệp, chúng tôi sẽ mang những kiến thức đã học được tại Việt Nam.
Để đóng góp cho sự nghiệp phát triển của mỗi nước cũng như cho mối quan hệ giữa hai nước ngày càng bền chặt.
với những kế hoạch chúng tôi sẽ đồng ý với các đồng chí
Những thành tựu đã đạt được, quan hệ hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật giữa hai nước.
Đang trở thành yếu tố quyết định trong việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Tạo tiền đề cho việc tăng cường và mở rộng hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, Lào Việt Nam lên tầm cao mới.
Cũng trong dịp này, Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lởm Xây Cô Ma Xít đã trả lời một số câu hỏi của sinh viên.
Về mối quan hệ hai nước Việt Nam Lào, biện pháp tăng cường thúc đẩy quan hệ hai nước trong thời gian tới.
Những đóng góp thiết thực cho mối quan hệ giữa hai nước, hai dân tộc, nhấn mạnh giá trị cao quý của mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc.